Gia quân trồng cây góp phần bảo vệ môi trường sinh thái, giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho nhân dân.
Đặc biệt là người dân tộc thiểu số đã thành thông lệ vào mỗi dịp đầu xuân.
Mùa xuân này, nhân dân Yên Bái đã chuẩn bị xong các điều kiện cho một mùa trồng rừng mới.
Để mầm xanh đâm chồi nảy lộc, mang đến những niềm tin, hy vọng cho người dân trồng rừng.
Chuẩn bị cho trồng rừng vụ xuân 2019, trước Tết, gia đình chị Vũ Thị Ký, thôn Khe Đồng, xã Đại Lịch.
Đã thuê phát cỏ đào hố trên 2 hectare và chuẩn bị các điều kiện để trồng rừng.
Với hơn 4 hectare chủ yếu là cây quế, 1 hectare quế sau hơn 10 năm thu về gần 400 triệu đồng.
Trồng rừng đã trở thành nguồn thu nhập chính của gia đình chị Ký nhiều năm qua.
Nhà thì đang thu dọn đồi cho thực bì để thu hoạch vụ để chuẩn bị vụ tới trồng mới này.
Thì cũng dọn đồi, xong rồi cuốc hố, chuẩn bị phân.
Trồng xong thì cũng.
Cho phân để chăm sóc cho để kịp thời để cho đạt hiệu quả cao hơn.
Để tạo không khí thi đua trồng rừng ngay từ đầu năm.
Vài năm trở lại đây, tỉnh Yên Bái đã tổ chức ra quân trồng rừng đồng loạt tại các địa phương.
Trong năm 2019, tỉnh Yên Bái phấn đấu trồng mới 16 hectare rừng.
Nâng diện tích rừng toàn tỉnh lên gần 500.000 hectare.
Tỷ lệ che phủ rừng đạt 63.
Thì xác định đây cũng là nhiệm vụ là rất là quan trọng.
Thì ngay từ đầu vụ thì hạt kiểm lâm đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Sớm giao chỉ tiêu kế hoạch cụ thể cho các xã, thị trấn.
Vấn đề thứ hai nữa là tăng cường cán bộ xuống.
Để hướng dẫn bà con ta đăng ký diện tích trồng rừng năm 2019.
Vấn đề thứ ba nữa là chủ động hai nguồn vườn ươm.
Kế hoạch gieo là 3 triệu bầu quế.
Phấn đấu cái kế hoạch là quý 3 là phải thực hiện xong.
Mùa xuân là Tết trồng cây.
Làm cho đất nước càng ngày càng.

Nhân dân tỉnh Yên Bái đang nô nức.
Bước vào một mùa trồng cây, trồng rừng mới.
Tràn đầy khí thế.
Phong trào trồng cây, trồng rừng từ lâu đã trở thành.
một nét đẹp văn hóa.
Thành phong trào rộng khắp ở các địa phương.